Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ 7, các đại biểu thảo luận tại tổ về đánh giá bổ sung kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước năm 2018.
Tình hình thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội và ngân sách nhà nước những tháng đầu năm 2019 và quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018.
Các đại biểu nhận định tình hình kinh tế xã hội năm 2018 có bước phát triển vượt bậc, tăng trưởng GDP đạt 7,08%, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao, vượt dự báo của Ngân hàng Thế giới và Ngân hàng châu Á.
Tạo niềm tin cho các nhà đầu tư hoạch định các chiến lược phát triển, qua đó khẳng định phương châm hành động của chính phủ đề ra là đúng đắn và hiệu quả.
Đại biểu Nguyễn Đức Kiên cho rằng, bên cạnh những thành tựu nổi bật về kinh tế xã hội trong năm 2018 của đất nước.
Thì vẫn còn những tồn tại và bất cập cần được khắc phục trong công tác điều hành.
Vấn đề mà chúng ta phải phân tích để làm rõ xem là với những chính sách vĩ mô chúng ta đã ban hành như thế mà tại sao nguồn thu của doanh nghiệp là nguồn thu chủ yếu của quốc gia nó lại hụt. Nhìn từ câu chuyện nguồn thu vượt ngân sách nhà nước, ông Nguyễn Đức Kiên khẳng định sự hụt thu phần lớn xuất phát từ các doanh nghiệp.
Trong khi kết dư vốn ngân sách các địa phương rất lớn, gần 120.000 tỷ đồng. Nếu mà trừ cái kết dư ấy đi.
Thực ra vốn đầu tư của chúng ta vào nền kinh tế là bao nhiêu? Trong lúc đó chúng ta thấy rằng ai cũng nói là giảm đầu tư công.
Tăng hiệu quả thu hút đầu tư các nguồn lực ngoài xã hội.
Nhưng mà chúng ta nguồn lực đã ít, chúng ta để kết dư như thế thì báo cáo các đồng chí rất nguy hiểm.
Liên quan đến hạ tầng giao thông, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cho rằng có một số vấn đề cần phải xem xét lại.
Theo luật đầu tư công và theo luật của chúng ta hiện nay đó, khi mà Quốc hội bố trí vốn.
Bố trí được nguồn vốn thì bắt đầu mới triển khai các cái công việc tiếp theo.
Và tôi thấy rằng cái quyết định như thế này đó thì rõ ràng là nó đảm bảo là chúng ta có nguồn vốn để chúng ta thực hiện đầy đủ.
Nhưng mà nó sẽ dẫn đến một cái chỗ là bức xúc xã hội.
Có nghĩa rằng khi ghi vốn rồi nhưng mà giải ngân thì rất là khó.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải cũng bày tỏ, để hoàn thiện các thủ tục thực hiện dự án trọng điểm quốc gia.
Thì phải mất thời gian ít nhất là 2 đến 3 năm.
Như vậy, vô hình chung các dự án này sẽ bị chậm tiến độ hoàn thành.
Nên chăng á, Quốc hội là sẽ biểu quyết là gì?
Giữa nhiệm kỳ, Quốc hội sẽ biểu quyết một gói tín dụng cho cái công tác chuẩn bị đầu tư cho nhiệm kỳ sau.
Để các chủ đầu tư lớn, những nhà đầu tư mà có những dự án lớn á, thì người ta làm trong 2 năm rưỡi này nè.
Nó mới là tới đầu nhiệm kỳ tới là nó mới vừa xong được các cái khoản.
Rồi khi chúng ta bố trí vốn Quốc hội thì chúng ta triển khai đấu thầu xây lắp gì làm ngay.
chứ còn ngay đầu nhiệm kỳ chúng ta bố trí bốn quốc hội thì chúng ta triển khai đấu thầu xây lắp gì làm ngay
4 năm này là các cái chủ đầu tư như bộ là không thể nào giải ngân được.
Các đại biểu cũng nhận định để đạt được những thành tiệu nổi bật về kinh tế xã hội của đất nước trong năm 2018 và 3 tháng đầu năm 2019.
Là nhờ có sự lãnh đạo chỉ đạo của Đảng, sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị đã tạo ra sự đồng thuận cao trong các bộ, ngành và nhân dân từ khâu tổ chức đến thực hiện quyết liệt để quyết tâm đổi mới.